Các kỹ năng mà các bạn còn thiếu đó là kỹ năng về ngoại ngữ, đặc biệt là tiếng Anh. Đối với các bạn sinh viên kỹ thuật thì cái khả năng về tiếng Anh cũng không được tốt đối với các bạn sinh viên ở các ngành khác.
Quan trọng nhất vẫn là cái quyền tự chủ của nhà trường.
Tại vì nếu như nhà trường được tự chủ các cái phần khác.
Thì rõ ràng là nhà trường muốn giữ được uy tín.
Rõ ràng phải lo đầu ra.
Đầu ra đáp ứng được cái thực tế thị trường.
Thì rõ ràng là vị thế của trường, uy tín của trường nó cao.
Thì lại là một cái điểm để thu hút các em vào học ở trường.
Tôi cho rằng được tự chủ như thế.
Thì nó sẽ khẳng định được cái nguồn nhân lực.
Có chất lượng để cung cấp cho thị trường.
Quý vị thân mến, để tháo gỡ khó khăn.
Và phát triển nguồn nhân lực công nghệ thông tin và truyền thông.
Tại Việt Nam, đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Có thể đáp ứng được những đòi hỏi khắt khe.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Việc liên kết đào tạo giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Đặc biệt là công tác đào tạo nhân lực trẻ.
để họ gắn liền với các nhà trường
Với thực tiễn, giúp không bị bỡ ngỡ.
Khi bước chân vào môi trường làm việc thực tế.
Là việc làm hết sức cần thiết.
Để có thể sẵn sàng chuẩn bị được nguồn nhân lực ICT cho tương lai.
Giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Cần có sự phối hợp từ khâu đào tạo.
Tạo môi trường thực tập, nghiên cứu khoa học.
Để bảo đảm nhân lực đào tạo ra.
Đáp ứng được nhu cầu của doanh nghiệp về chất lượng.
Kết nối giữa ba nhà, nhà nước, nhà trường và doanh nghiệp.
Cũng đã được đề cập đến.
Và thực tế là cũng ký kết với nhau nhiều.
Nhưng mà chưa hiệu quả.
Ở đây trước hết là phải là cái tư duy.
Cái tư duy vẫn còn nặng về bao cấp.
Phong trào xin cho.
Nó chưa phải thực sự là cái tư duy.
Là động lực và áp lực.
Cái điểm thứ hai là.
Về cơ chế chính sách.
Nó chưa theo kịp với những cái đổi mới.
Về đào tạo và hợp tác với doanh nghiệp.
Cái thứ ba là cái năng lực.
Quản trị nhà trường.
Rồi cái năng lực thực tế thực hành.
Của thầy và trò cũng như điều kiện.
Đảm bảo chất lượng các cái phòng.
Thí nghiệm rồi thực hành.
Phương thức tổ chức, rất nhiều thứ.
Hơn ai hết.
Doanh nghiệp sẵn sàng hợp tác để giải quyết.
Bài toán nhân lực ngành. Họ sẵn sàng.
Bỏ ra thời gian và công sức đào tạo.
Thực hành dù chưa chắc những người này.
Sẽ quay lại làm sau tốt nghiệp.
Các cái chương trình kết hợp.
Cùng với các trường đại học để chia sẻ.
Những cái xu hướng công nghệ nó sẽ tạo.
Một cái định hướng tốt cho các bạn sinh viên.
Và đồng thời là chào mời.
Thực tập và tham gia những dự án mới.
Hiện tại đang có những em sinh viên năm thứ ba.
Nhưng mà tham gia vào những cái dự án.
Nghiên cứu và sáng tạo. Mặc dù là.
Chúng tôi không có một cái kỳ vọng nào là.
Để có nhận được.
Cái return từ phía các em sinh viên này.
Nhưng mà tạo ra một cái.
Thói quen cho các em sinh viên.
Có những cái suy nghĩ đột phá.
Nhiều trường đại học, cao đẳng và doanh nghiệp.
Đã ký kết các văn bản với doanh nghiệp.
Để đào tạo nhân lực ngành công nghệ thông tin và.
Truyền thông đem lại không ít những kết quả.
Khả quan.
Là doanh nghiệp IT.
Có 8 công ty thành viên tại các tỉnh thành.
Và một trung tâm nghiên cứu phát triển điện thoại.
Samsung tại Hà Nội, SVMC.
Hiện hợp tác với nhiều trường đại học trên cả nước.
Thực hiện các chương trình cho sinh viên.
Ngành công nghệ thông tin.
Samsung Việt Nam.
Đã và đang hỗ trợ nhiều chương trình đa dạng.
Phối kết hợp với các trường đại học hàng đầu Việt Nam.
Trong hoạt động đào tạo.
Nguồn nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực.
ICT Việt Nam bắt đầu.
Từ năm 2012 tính đến nay.
Samsung đã có mối quan hệ hợp tác.
Với 9 trường đại học trong lĩnh vực ICT.
Qua các chương trình trao tặng.
Học bổng tài năng Samsung STB.
Dành cho sinh viên xuất sắc năm ba.
Và sinh viên năm tư, hỗ trợ.
Tổ chức chương trình đào tạo ngắn hạn.
Theo nhu cầu của Samsung tại các trường đại học.
Nhằm nâng cao khả năng lập trình.
Cần thiết của doanh nghiệp. Ngoài ra.
Để góp sức cho sự phát triển của ngành ICT.
Samsung Việt Nam đã.
Tài trợ 10 phòng lab tại 9 trường đại học.
Giúp cho giảng viên và sinh viên.
Có không gian thực hành hiện đại.
Bên cạnh đó.
Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực công nghệ thông tin.
Các trường cần liên tục cập nhật công nghệ mới.
Đồng thời việc học hỏi kinh nghiệm.
Đào tạo từ các nước trên thế giới.
Cũng cần được chú trọng, nâng cao hơn nữa.
Chúng ta cũng cần.
Phải có giáo viên và giáo trình.
Của nước ngoài.
Thì làm sao chúng ta đưa được.
Giáo viên và giáo trình.
Của nước ngoài về cộng với lại.
Các cái phương pháp đánh giá.
Quản lý chất lượng nguồn nhân lực.
Nói xin lỗi luôn là.
Bước đầu chúng ta cũng cần phải tận dụng.
Nước ngoài.
Chúng ta không phải là sùng bái.
Nhưng mà chúng ta cần để mà chúng ta cải thiện.
Và khi cải thiện cái này.
Là nó sẽ cải thiện sản phẩm.
Về nguồn nhân lực.
Nhưng quan trọng hơn là cải thiện ngay hệ thống đào tạo.
Và chính cái việc mà đưa từ nước ngoài về.
Là cải thiện hệ thống đào tạo.
Còn quan trọng hơn.
Mà nó mới lâu dài hơn.
Nhân lực.
Về công nghệ thông tin của chúng ta.
Có một cái.
Và chúng ta đuổi kịp được.
Cái ngành công nghệ thông tin ở trên.
Thì tôi nghĩ là.
Chúng ta phải đầu tư.
Đầu tiên là vào giáo dục.
Và bằng cách là phải cử thật nhiều người mà.
Đi ra thế giới để học.
Và sau đó những người đấy.
và sẽ là nòng gốt
để phát triển cái ngành
thưa quý vị

Thưa quý vị.
Một đặc thù của ngành công nghệ thông tin là.
Kiến thức thay đổi rất nhanh.
Từng ngày từng giờ.
Để theo kịp dòng chảy đó.
Bên cạnh vai trò của nhà trường.
Thì tự bản thân các bạn sinh viên.
Cũng phải chủ động tích lũy tri thức.
Về công nghệ thông tin.
Chủ động cập nhật kịp thời.
Và ứng dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Mới nhất của thế giới.
Vào cuộc sống.
Thì chúng ta mới có cơ hội cạnh tranh.
Mở ra cánh cửa.
Để bước vào sân chơi toàn cầu hóa.
Những tưởng công nghệ thông tin.
Thường mặc định cho nam giới.
Bởi tính chất công việc áp lực cao.
Và cần sức khỏe tốt.
Vì làm việc nhiều giờ trên máy tính.
Thế nhưng chị Hoàng Hải Yến.
Đã gắn bó với công việc quản lý dự án.
Tại Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Điện thoại Samsung.
Được 5 năm.
Ngay từ khi còn là cô sinh viên.
Của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Chị Yến đã xác định được định hướng nghề nghiệp cho mình.
Và không ngừng tự trau dồi các kiến thức.
Trong suốt quá trình đi học.
Cho đến khi đi làm.
Để theo đuổi đến cùng công việc mình yêu thích.

Trường ấy thì nó là những cái kiến thức rất là nền tảng để mà mình có thể áp dụng vào cái công việc, tức là cái.
thì là mình phải trao đổi rất là nhiều
Thực ra nhà trường chỉ dạy những kiến thức làm nền tảng.
Và ngày nay khi công nghệ phát triển như vũ bão.
Thì sinh viên phải chủ động tự cập nhật kiến thức.
Bên cạnh đến giảng đường.
Sinh viên cần có sự tìm tòi, sáng tạo, đam mê và nỗ lực.
Để biết biến những kiến thức nền tảng đó thành bệ phóng.
Thật sự là kiến thức trên trường thì chắc chắn là không đủ.
Để cho ngày sau em có thể đi làm.
Bọn em cần phải học tự học.
Sinh viên là chủ yếu tự học là chủ yếu.
Em có thể là học ở trên trường.
Cộng với em học ở nhà qua internet.
Thực ra thì những kiến thức được học ở trường đại học.
Thì là những kiến thức cơ bản.
Và những kiến thức đó thì.
Cần phải nâng cao hơn nữa.
Phải học hỏi nữa.
Để đáp ứng được các cái công việc hiện đại.
Tôi nghĩ rằng là nên các sinh viên.
Thì nên tìm hiểu những cái hướng công nghệ mới.
Ví dụ như là về blockchain hoặc là AI.
Ngoài ra thì tôi nghĩ rằng là.
Cũng nên trau dồi về những cái kiến thức như.
Thuyết trình hoặc là tiếng Anh.
Thì nó giúp ích rất tốt cho cái công việc.
Thưa quý vị và các bạn.
Nếu như Việt Nam chúng ta giải quyết tốt.
Bài toán cung cầu về nhân lực giữa nhà trường và thị trường.
Đổi mới đào tạo.
Thì mới có thể đáp ứng được sự thay đổi của thời đại.
Tuy nhiên, việc đi tìm một lời giải cho bài toán.
Cần 1 triệu nhân lực công nghệ thông tin vào năm 2020.
Không phải đơn giản.
1 triệu nhân lực vừa là thách thức.
Vừa là cơ hội rất lớn đối với các kỹ sư công nghệ thông tin.
Của Việt Nam trong tương lai.
Để biến những cơ hội đó thành hiện thực.
Thì cần phải có sự nỗ lực của chính những người lao động Việt Nam.
Cũng như sự cải cách chương trình đào tạo.
Trong các trường đại học, cao đẳng.
Và sự hỗ trợ cam kết mạnh mẽ hơn nữa.
Của những doanh nghiệp đối với các sinh viên công nghệ thông tin.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai.
Tuần này đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.